Do mưa lớn cục bộ nhiều ngày qua trên địa bàn huyện Mường La, tỉnh Sơn La đã gây sạt lở nghiêm trọng trên tuyến quốc lộ 279D thuộc địa phận xã Triềng Lao, huyện Mường La, tỉnh Sơn La, làm ách tắc giao thông đi lại trên tuyến đường này.
Lãnh đạo tỉnh Sơn La đã tiến hành kiểm tra và chỉ đạo phương án khẩn trương khắc phục sự cố, bảo đảm thông tuyến, phục vụ nhu cầu sinh hoạt đi lại của người dân.
Do mưa to kéo dài nên cách đây 5 ngày, khoảng trên 1.000 mét khối đất đá đã sạt xuống mặt đường quốc lộ 279D thuộc địa bàn huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Những tảng đá lớn đã lấp kín toàn bộ nền đường dài 70 mét, ngăn cách tuyến đường giao thông từ huyện Mường La, tỉnh Sơn La đi huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu.
Sự cố trên không gây thiệt hại về người nhưng làm cản trở giao thông trên tuyến quốc lộ này trong những ngày qua.
Ảnh hưởng trực tiếp đến đường nước sạch cấp cho người dân một số bản của xã Triềng Lao và đường điện cấp điện trực tiếp.
Cho nhà máy thủy điện Huội Quảng. Thay mặt cho bà con nhân dân ở đây, tức là kiến nghị với cấp có thẩm quyền, tức là nên sớm có cái giải pháp, tức là cho thông đường để bà con thuận tiện đi lại. Do mưa lớn kéo dài thì trên địa phận cái tuyến đường vận hành từ phía nhà máy lên đập tràn của nhà máy thủy điện Huội Quảng xảy ra.
Cái điểm sạt lở ước tính khoảng hàng nghìn mét khối đất đá đã sạt lở xuống dưới đường. Cái điều nguy hiểm ở đây là đối với cái khối lượng đất đá này khi sạt lở xuống ấy, thì có nguy cơ gây gãy.
Đổ gãy cái cột điện 35 kV, cấp điện tự dùng cho khu vực nhà máy cũng như khu vực đập tràn.
Cửa nhận nước của nhà máy thủy điện Hồ Quảng.
Ngay sau khi trực tiếp kiểm tra thực địa, Ủy ban nhân dân tỉnh đã chỉ đạo các lực lượng chức năng của tỉnh.
Phối hợp với cấp ủy chính quyền huyện Mường La tổ chức khắc phục sự cố về đường điện, đường nước.
Tránh đá sạt gây mất điện, mất nước kéo dài, đồng thời chỉ đạo lực lượng công binh thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh.
Dùng vật liệu nổ phá toàn bộ khối đá trên tà luy dương có nguy cơ gây sạt lở và đá tảng thuộc phạm vi lòng đường.
Để sớm thông xe, bảo đảm an toàn giao thông, khắc phục sự cố một cách nhanh nhất có thể.
Ngay sau khi nhận được thông tin có sự cố xảy ra thì Ủy ban huyện cũng đã vào trực tiếp tại hiện trường.
Và sau đó cũng đã chỉ đạo đồn công an Thủy Điện cũng như là Ủy ban nhân dân xã Triềng Lao.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, đồng thời báo cáo kịp thời với ban chỉ huy của tỉnh.
Để có biện pháp giải quyết. Đối với trách nhiệm của huyện thì huyện tăng cường công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đồng thời là hướng dẫn nhân dân là tương trợ giúp đỡ cho nhau vì hiện nay là cái nguồn nước là đang bị ảnh hưởng.
Đồng thời là cũng cam kết là sau khi thông tuyến thì huyện sẽ nhanh chóng khôi phục nguồn nước để đảm bảo cho đời sống nhân dân.
Sau khi thiết bị xong tất cả các lượng nổ thì chúng tôi sẽ dòng dây ra cái vị trí an toàn.
Sau đó là sẽ điểm hỏa để cùng một lúc là ba cái lượng nổ bố trí trên đó.
Mỗi lượng nổ khoảng 10 cân, tổng cộng khoảng 30 cân, 30 kg.
Thì sẽ đẩy cái tảng đá này xuống mặt đường để cho phương tiện thi công cơ giới vào người ta tiến hành giải phóng mặt đường.
Thời gian tới sẽ có nhiều diễn biến phức tạp về thời tiết.
Tỉnh Sơn La sẽ tiếp tục chỉ đạo các lực lượng chức năng đề cao tính chủ động.
Luôn có những phương án dự phòng tối ưu để kịp thời đối phó với tình huống xấu, bảo đảm an toàn cho nhân dân.